Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội cho biết, liên quan đến vụ nổ ở ngõ Thông Phong.
Phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa, Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Để điều tra hành vi giết người, hủy hoại tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng gần 19 giờ ngày 11 tháng 9, do mâu thuẫn cá nhân.
Đối tượng đã dùng thuốc nổ tự tạo đặt vào bên trong cửa nhà anh Phạm Gia Hải, 43 tuổi.
Trú tại số nhà 23, ngách 46 ngõ Thông Phong gây nổ.
Hậu quả làm chị Phạm Thị Phương, em gái anh Phạm Gia Hải, đang ở trong nhà bị thương.
Ông Nguyễn Đồng Đảng, 59 tuổi, là người đi đường bị sức ép của vụ nổ hất văng lên bụi tre.
Trước cửa nhà anh Hải dẫn đến tử vong.
Và anh Nguyễn Anh Lâm, 19 tuổi, trú ở phố Tôn Đức Thắng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Đi xe máy ngang qua hiện trường cũng bị thương.
Hiện sức khỏe của chị Phương và anh Lâm đang hồi phục.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.